Sau đó đối tượng này đã gỡ bài xuống. Cơ quan công an huyện Yên Thành đang tiến hành các thủ tục đề nghị xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trong khi các cơ quan truyền thông, các báo đài chính thống cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 nhanh chóng, chính xác, đầy đủ đến người dân.
Thì vẫn còn những đối tượng đăng thông tin sai sự thật về dịch bệnh trên mạng xã hội, gây hoang mang, bất an trong cộng đồng.
Bên cạnh việc tích cực phối hợp cùng các ban ngành thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thì công tác rà soát xử lý các đối tượng tung thông tin sai sự thật được công an các địa phương vào cuộc xử lý nghiêm minh.
Thêm một vụ việc mới nhất bị lực lượng chức năng Thái Nguyên phát hiện xử lý.
Trước đó, vào 16 h ngày 17 tháng 2, chị Mông Thị Cúc, chú xã Điểm Mặc, huyện Định Hóa đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Mang tên Cúc Hương Cúc để đăng tải thông tin Phổ Yên Thái Nguyên có người mắc bệnh rồi ạ, mọi người đi làm công ty nhớ đeo khẩu trang.
Đồng thời kèm theo hình ảnh chụp báo cáo của trung tâm y tế.
Thị xã Phổ Yên về trường hợp một bệnh nhân nghi ngờ theo dõi covid mười chín.
Thông tin này đã được nhiều người bình luận và chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội, gây hoang mang dư luận.
trước đó vào mười sáu h ngày mười bảy tháng hai chị mông thị cúc chú xã điểm mặc huyện định hóa đã sử dụng tài khoản facebook cá nhân

thông tin này đã được nhiều người bình luận và chia sẻ rõ ràng